Từ giữa tháng 4 năm 2019 đến nay, một số xã của huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình đã xuất hiện loại sâu tàn phá trên 200 ha ngô đang trong giai đoạn chuẩn bị trổ cờ.
Nguy cơ bùng phát dịch trên diện rộng là rất lớn do sự trưởng thành của loài sâu này có khả năng di chuyển xa, rất khỏe và sinh sản với tốc độ cao.
Vụ xuân hè năm nay, huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình gieo trồng khoảng 2.600 hecta ngô, trong đó đã có khoảng trên 200 hecta bị sâu bệnh nặng, đúng vào dịp cây ngô chuẩn bị trổ bông.
Do đó không còn khả năng cho thu hoạch. Đây là cái đối tượng sâu mới, vậy cho nên là cũng có một số.
phú quỳnh huyện tân lạc tỉnh hòa bình
Phú Vinh là xã thiệt hại nặng nề nhất, cây ngô là cây trồng chủ lực trong việc phát triển kinh tế của địa phương.
Nhưng hiện nay sâu keo vẫn chưa được khống chế triệt để mà tiếp tục phát triển, hoành hành phá hoại cây ngô rất nhanh, ảnh hưởng đến đời sống của nhân dân.
Đang hoành hành mà nó phá hoại rất là nhanh, và khi nó phá hoại như thế này thì chúng tôi cũng đã có biện pháp để chỉ đạo các ban ngành xuống cùng với xóm để tìm hướng xử lý.
Nhưng đến bây giờ nó thiệt hại như này là nó ảnh hưởng rất lớn.
Về cái kinh tế và đời sống của nhân dân.
Sâu bệnh nó quá nhiều như thế này chắc chắn là mất trắng hết.
Chúng tôi không biết làm sao, từ nay trở lên thì không biết lấy cái gì mà ăn uống nữa, mà không biết lấy cái tài sản gì mà trả cái vốn liếng mình đầu tư nữa.
Nó khổ như vậy.
Thì rất là mong muốn là Đảng, chính quyền là có kế hoạch để giúp đỡ dân chúng tôi.
Để có cái ăn là trước mắt.
Nhất thế, thứ hai nữa là tôi đang cần là ở chỗ là có cây con giống gì để nó phù hợp với cái đồng đất của quê tôi thôi.
Ủy ban nhân dân huyện Tân Lạc đã phân công cán bộ nông nghiệp, khuyến nông kiểm tra, rà soát, thống kê cơ cấu giống, phân vùng diện tích ngô đang bị sâu gây hại.
Tuyên truyền hướng dẫn chỉ đạo nông dân thường xuyên kiểm tra đồng ruộng và kịp thời xử lý theo hướng dẫn của cơ quan chuyên môn.
Đồng thời có.
Giải pháp giúp người dân khắc phục hậu quả khi vụ ngô này không còn có khả năng thu hoạch.